Do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 năm 2020, thời gian nghỉ hè của học sinh muộn hơn khoảng một tháng rưỡi so với kế hoạch đã đề ra.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quyết định thời gian các nhà trường hoàn thành học kỳ 2 là trước ngày 15 tháng 7.
Thời gian xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học, xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 31 tháng 7.
Thời gian hoàn thành tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông trước ngày 15 tháng 8.
Tại tp hcm, các trường hoàn thành chương trình học kỳ 2 năm học trước ngày 11 tháng 7 và kết thúc năm học trước ngày 15 tháng 7.
Xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học và tốt nghiệp trung học cơ sở trước ngày 31 tháng 7.
Còn tại Nghệ An, dự kiến khối trung học phổ thông sẽ kết thúc năm học vào ngày 25 tháng 6.
Khối trung học cơ sở, tiểu học, trẻ mầm non kết thúc vào ngày 30 tháng 6 và cho phép học sinh nghỉ hè sau đó.